Bộ Thông tin và Truyền thông vừa có văn bản chỉ đạo các sở thông tin và truyền thông 63 tỉnh, thành phố phối hợp với chính quyền địa phương, công an, lực lượng quản lý thị trường tiến hành thanh tra diện rộng quản lý thông tin thuê bao di động trên phạm vi toàn quốc.
Theo đó, các sở thông tin và truyền thông sẽ tiến hành thanh tra các doanh nghiệp viễn thông di động, tổ chức, cá nhân, cửa hàng, đại lý phân phối bán sim điện thoại trái pháp luật trên địa bàn.
Phía Bộ Thông tin và Truyền thông cũng có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố, Bộ Công an, Bộ Công Thương cùng phối hợp chỉ đạo đợt thanh tra.
Đây là một trong nhiều biện pháp cứng rắn của Bộ Thông tin và Truyền thông nhằm siết chặt sim rác và tin nhắn rác đang có chiều hướng tăng trở lại.
Đợt thanh tra sẽ được Bộ triển khai từ tháng 10 năm 2015.